Trong thời gian vừa qua, lực lượng công an thành phố Hà Nội đã nhiều lần vào cuộc để xử lý tình trạng xe ba gác, xe tự chế.
Chở hàng hóa cồng kềnh gây mất an toàn giao thông. Tuy nhiên thì tình trạng này vẫn tái diễn trên một số tuyến đường của thủ đô.
Ngã tư Thanh Nhàn Kim Ngưu, quận Hai Bà Trưng. Khi thấy cảnh sát giao thông, xe máy chở hàng công kênh này quay đầu bỏ đi theo hướng khác để tránh né.
Còn đây là trường hợp chở hàng công kênh khác bị cảnh sát giao thông xử phạt.
Theo quy định, chiếc xe bề ngang vượt quá 15 cm, quy định chỉ 30 cm nhưng dài 45 cm.
Tại chốt xử lý, nhiều lái xe bị xử phạt viện lý do là do mưu sinh, chây ì hợp tác.
Quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ, đường sắt nêu rõ.
Phạt tiền từ 800.000 đồng đến 1 triệu đồng.
Đối với hành vi vi phạm điều khiển loại xe sản xuất, lắp ráp trái quy định tham gia giao thông.
Đồng thời tịch thu phương tiện và tước quyền sử dụng giấy phép lái xe từ 1 đến 3 tháng.
Mặc dù quy định đã rõ ràng, song do chế tài xử phạt còn quá nhẹ.
Nên nhiều lái xe tự chế vẫn cố tình vi phạm chở hàng cồng kềnh. Quá trình vận chuyển hàng hóa, người dân cần nắm rõ các cái quy định về giới hạn được phép chở trên xe để không gây mất an toàn cho người tham gia.
Thời gian tới, Công an thành phố Hà Nội sẽ tiếp tục bố trí các tổ công tác xử lý nghiêm.
Không vùng cấm, không ngoại lệ với các tài xế chở hàng cồng kềnh.
Là một trong những nguyên nhân dẫn tới các vụ tai nạn giao thông trên đường.
Giao thông trên đường.